Còn tại Hàn Quốc, nước này dự kiến sẽ bãi bỏ hoàn toàn các biện pháp giãn cách phòng dịch COVID-19.
Trong vòng 2 tuần tới, nếu làn sóng lây nhiễm do biến thể Omicron tiếp tục xu hướng chững lại và giảm dần.
Thủ tướng Kim Buk yum trong phát biểu tại cuộc họp chính phủ về đối phó với COVID-19 cuối tuần trước.
Đã nhấn mạnh rằng sẽ có một sự thay đổi mạnh mẽ đối với các biện pháp giãn cách xã hội còn lại.
Khi các quy định hết hiệu lực vào ngày 17 tháng 4 tới.
Phát biểu với báo giới, Bộ trưởng Y tế và Phúc lợi Hàn Quốc Won Deok-ju cũng cho biết.
Sẽ có một sự điều chỉnh tổng thể đối với các biện pháp giãn cách xã hội.
Nếu các chỉ số tiếp tục cải thiện trong 2 tuần tiếp theo.
Theo ông Won, trừ quy định về bắt buộc đeo khẩu trang, tất cả các hạn chế liên quan đến phòng dịch COVID-19.
Bao gồm lệnh giới hạn về thời gian hoạt động và các giới hạn về tụ tập sẽ được dỡ bỏ.
Bắt đầu từ ngày 4 tháng 4, chính phủ Hàn Quốc tiếp tục nới lỏng giới hạn tụ tập riêng tư.
Cho phép tối đa đến 10 người thay vì 8 người và kéo dài thời gian kinh doanh của các cơ sở ăn uống.
Như nhà hàng và quán cà phê đến nửa đêm.
Các quan chức y tế cho biết việc xem xét dỡ bỏ hoàn toàn các biện pháp giãn cách phòng dịch.
Căn cứ trên tỷ lệ bao phủ tiêm chủng đối với các nhóm đối tượng, tỷ lệ ca bệnh nặng.
Và tỷ lệ tử vong được kiểm soát ổn định.
Hàn Quốc cũng đảm bảo đủ thuốc điều trị kháng viêm và điều trị khẩn cấp cho các bệnh nhân mắc covid mười chín.
Chính phủ Hàn Quốc đã nỗ lực khôi phục cuộc sống bình thường vào tháng 11 năm 2021.
Với chủ trương sống chung với Covid 19.
Song kế hoạch này buộc phải hoãn lại do làn sóng lây nhiễm và số ca bệnh nặng gia tăng mạnh.
Sau khi nới lỏng các biện pháp phòng dịch.